Trong phần tin tiếp theo, xin mời quý vị đến với tin tức an ninh trật tự.
Chiều ngày 21 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra làm rõ nghi án sử dụng ma túy tập thể.
Khiến cho hai người tử vong và một người bị thương xảy ra trên địa bàn.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, vụ việc xảy ra tại văn phòng công ty bất động sản Khang An.
Khu dân cư Hiệp Thành, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Hai nạn nhân đã tử vong, một người được đưa đi cấp cứu.
Vụ việc được cho là có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên có hay không việc sử dụng ma túy quá liều dẫn đến sốc tử vong.
Thì vẫn đang điều tra để có kết luận chính thức.
Danh tính các nạn nhân tử vong được xác định là Hà Huy Bình, 36 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Lê Thanh Hiếu, 31 tuổi, quê Tây Ninh, nạn nhân đưa đi cấp cứu tên Lê Văn Quang.
Tuổi, ngụ thành phố Thuận An.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Công an phường Hiệp Thành tiếp nhận tin báo.
Xảy ra vụ việc chết người nghiêm trọng tại khu dân cư trên.
Nên đã nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tích cực điều tra làm rõ.